Sang làm việc tại nhà. Tất cả các hoạt động thì Amber đều triển khai thông qua hệ thống online.
Từ điểm danh hàng ngày, họp hành, bàn giao công việc lẫn cái quy trình sản xuất của Amber thì chúng tôi đều vận hành tại nhà qua hệ thống online của chúng tôi.
Tại Amber Online Education thì hiệu suất làm việc online tại nhà của nhân viên hiện nay đang được giữ từ 85 cho đến 95% so với hiệu suất làm việc trực tiếp tại công ty.
Là một công ty về công nghệ, doanh nghiệp này cho biết họ đã triển khai làm việc online được hơn một tháng qua.
là một công ty về công nghệ doanh nghiệp này cho biết họ đã triển khai làm việc online được hơn một tháng qua
Đại dịch COVID-19 thậm chí đã khiến nhiều doanh nghiệp quan tâm đến những giải pháp mà trước nay ít ai đề cập đến, như hình thức chấm công qua điện thoại hoặc giải pháp chấm công qua Face ID, sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để nhận diện khuôn mặt.
Đây có thể coi là một điểm sáng khả quan mà nếu biết tận dụng tốt, doanh nghiệp không những sẽ tiết kiệm được chi phí vận hành, nâng cao hiệu suất mà còn xây dựng được nền tảng vững chắc cho những bước chuyển đổi quan trọng sau khi dịch bệnh qua đi.
Có lẽ đây cũng là một, có thể nói là một cái cơ hội.
Đó là việc là khi chúng tôi hiện nay đang phải educate thị trường rất là nhiều, vì mọi người đang hiểu nhầm rất nhiều về e-learning và đâu đó là người ta đang không có cái sự nhìn nhận đúng đắn về e-learning.
Thì vào thời điểm này, khi mà cái hình thức đào tạo truyền thống face to face đã gặp rất nhiều cản trở thì các doanh nghiệp đều phải quay sang e-learning hết.
Khi đó thì chúng tôi có nhiều cơ hội hơn trong việc là giới thiệu và tư vấn cái giải pháp của chúng tôi tới cộng đồng doanh nghiệp.
Đại dịch COVID-19 đã gây ra nhiều thiệt hại khôn lường đối với các doanh nghiệp.
Theo dự báo của các tổ chức quốc tế, tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ suy giảm mạnh trong quý 1 năm 2020.
Bloomberg dự báo ảnh hưởng của dịch COVID-19 lên nền kinh tế toàn cầu có thể lớn gấp 3 đến 4 lần so với SARS, với mức gây tổn thất lên tới 160 tỷ đô la.
Ở Việt Nam, nhiều chuỗi F&B lớn phải đóng bớt cửa hàng trong thời điểm tâm dịch.
Tiểu thương điêu đứng vì không có khách mua, dịch vụ khách sạn, lữ hành bù lỗ hàng tỷ đồng.
Không ít công ty đang đứng trên bờ vực phá sản.
Tuy nhiên, nếu nhìn dưới góc độ khác, Covid-19 đang âm thầm tạo ra những lực đẩy mạnh mẽ, bắt buộc các doanh nghiệp phải thích ứng.
Chính điều này đã góp phần tạo nên những động thái quyết liệt từ phía ban lãnh đạo nhằm cải tổ lại bộ máy và quy trình làm việc.
Nếu biết tận dụng tốt thì đây có thể được xem là thời cơ để các doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp công nghệ nói riêng.
Thay đổi cách thức vận hành, lựa chọn cách thức làm việc theo hướng phù hợp nhất và đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số.
Tích cực mà nói thì dịch Covid này nó là một cái bài bài test cho các doanh nghiệp trong việc ứng dụng việc chuyển đổi số.
Vì chúng ta đang bước vào cái giai đoạn chuyển đổi số để hòa nhập cùng với nền kinh tế thế giới.
Rất nhiều doanh nghiệp cũng hô hào chuyển đổi số nhưng mà thực sự họ chưa làm và làm chưa đến nơi.
Thì khi có dịch bệnh xuất hiện thì nó như là một cái điều kiện và yêu cầu bắt buộc các doanh nghiệp như là một quyết định sống còn.
Điều này đã thúc đẩy cái tốc độ chuyển đổi của các doanh nghiệp.
Và đối với các doanh nghiệp về công nghệ bản thân như chúng tôi.
Thì đây cũng là một cái bài kiểm tra xem cái việc mà các sản phẩm cũng như cái sự vận hành của chúng tôi.
Khi đưa vào bản thân tổ chức cũng như với các khách hàng của mình nó như thế nào.
Để chúng tôi tiếp tục cải thiện cái sản phẩm của mình nhiều hơn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên quy mô toàn cầu.
Khiến hàng loạt các tập đoàn, doanh nghiệp như Amazon, Apple, Google, Facebook, Microsoft.
Và nhiều công ty công nghệ lớn khác ở Mỹ.
Mới đây khuyến khích nhân viên làm việc tại nhà thay vì đến các văn phòng để hạn chế bùng phát dịch bệnh.
Cụ thể như ngay từ đầu tháng 3, Amazon đã đưa ra thông báo.
Đề nghị các nhân viên tại trụ sở Seattle, Mỹ làm việc tại nhà.
Do một nhân viên tại đây bị cách ly vì nghi nhiễm COVID-19.
Google cũng khuyến cáo nhân viên tại trụ sở ở Washington làm việc từ xa.
Tại một nơi an toàn để phòng tránh lây nhiễm.
Họ cũng bị hạn chế đưa khách, đối tác tới trụ sở làm việc.
Facebook thì thậm chí phải đóng cửa một văn phòng tại Seattle.
Sau khi một trong những nhân viên nhà thầu của họ bị dương tính với COVID.

Nhân viên tại đây được yêu cầu làm việc từ xa.
Các công ty khác có trụ sở ở Mỹ như Microsoft, Twitter, Bungie, Nintendo.
Cũng khuyến cáo nhân viên làm việc từ xa thay vì đến trụ sở để phòng chống dịch bệnh.
Đối với những bộ phận không thể làm việc từ xa như tài xế, đầu bếp.
Các công ty này cũng bảo đảm họ được trả lương đầy đủ dù được cách ly khỏi môi trường làm việc.
Tính từ đầu năm, dịch COVID-19 đã làm ảnh hưởng lớn đến nhiều hoạt động tổ chức.
Và kinh doanh của các hãng công nghệ hàng đầu trên thế giới.
Qua đó nhiều sự kiện lớn đã bị hủy, còn chuỗi cung ứng thì gặp vấn đề tại một số khu vực.
Khiến sản phẩm mới có thể bị chậm ra mắt hoặc không bảo đảm nguồn cung.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế ảo VR, Virtual Reality là công nghệ giúp cho con người.
Có thể cảm nhận được không gian ảo một cách chân thực nhất nhờ vào các thiết bị đeo đi kèm.
vr virtual reality là công nghệ giúp con người có thể cảm nhận được không gian ảo một cách chân thực nhất nhờ vào các thiết bị đeo đi kèm
Ngoài việc tạo ra không gian ảo, công nghệ VR còn có thể tương tác thực tế với người dùng.
Qua cử chỉ và nhiều giác quan khác nhau như là thính giác, khứu giác và xúc giác.
Còn 5G với lợi thế như truyền tải dữ liệu tốc độ cao với độ trễ thấp.
Sẽ giúp phổ biến công nghệ thực tế ảo và thực tế tăng cường.
Tại Nhật Bản, với những lợi thế của 5G và thực tế ảo.
Sẽ giúp cho người dùng có những trải nghiệm thú vị, đặc biệt là thông qua.
Các trò chơi tương tác trực tuyến.
Các nhà mạng di động lớn của Nhật Bản chính thức triển khai các dịch vụ 5G thương mại.
Vào tháng 3 năm 2020, năm.
G được quảng cáo là khởi đầu của một kỷ nguyên kỹ thuật số mới.
Ứng dụng trong nhiều lĩnh vực như vạn vật kết nối IoT, xe tự lái và chuyển đổi số.
Các chuyên gia dự đoán tận dụng khả năng của 5G với việc truyền dữ liệu tốc độ cao.
Và độ trễ thấp, thực tế tăng cường AR Augmented Reality và thực tế ảo.
Sẽ được đưa vào các dịch vụ truyền thông và giải trí của mọi người.
Ngày càng tăng của AR trong video game, các nhà phát triển tin rằng 5G sẽ làm AR phát triển hơn.
Cả trong và ngoài ngành công nghệ.
5G của chúng tôi sẽ cho tốc độ 11 gigabit trên giây.
Điều này hoàn toàn thích hợp cho các trải nghiệm thực tế ảo.
5G và thực tế ảo sẽ là sự kết hợp hoàn hảo.
Các chuyên gia cũng khẳng định những công nghệ mới như 5G sẽ còn rất nhiều lợi ích.
Tuy nhiên, cũng giống như các công nghệ mới trước đây.
5G cũng cần có thời gian thử nghiệm trước khi được thương mại hóa.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về địa chỉ email.
Chuyển động số thnda@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.